Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tiến hành mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát và lãng phí tại Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Theo đó, thì nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sagri Lê Tấn Hùng bị Bộ Công an cáo buộc thêm tội tham ô tài sản.
Trước đó, bị can Lê Tấn Hùng đã bị khởi tố, bắt tạm giam về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị khởi tố về tội danh tham ô tài sản với Lê Tấn Hùng còn có các đối tượng Nguyễn Thị Thúy, nguyên kế toán trưởng Sacri, Nguyễn Thị Tuyết Mai, trưởng phòng hành chính nhân sự Sacri.
Trần Văn Tường, Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch Thanh niên Xung phong. Đỗ Sĩ Hoài Thanh, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Du lịch Thanh niên Xung phong.
Đoàn Quang Hồi, Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Lữ hành Hòa Bình Quốc tế. Nguyễn Thị Nguyên, kế toán trưởng Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 24 tháng 8 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã thi hành các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.